Ngày làm việc thứ 5, phiên tòa xét xử vụ gian lận điểm thi tại Hòa Bình bước vào phần tranh luận.
Giữa đại diện Viện Kiểm sát và các luật sư bào chữa cho các bị cáo.
Trong phần tự bào chữa cho mình, Khương Ngọc Chất và các bị cáo Nguyễn Quang Vinh, Đào Ngọc Thuật.
Đã không thừa nhận hành vi phạm tội.
Tự bào chữa cho mình, bị cáo Khương Ngọc Chất, nguyên trưởng phòng an ninh chính trị nội bộ.
Công an tỉnh Hòa Bình, ủy viên ban chỉ đạo kỳ thi, không đồng ý với phần luận tội.
Của đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hòa Bình về quan điểm buộc tội này.
Vì bị cáo không nhờ nâng điểm mà chỉ nhờ xem điểm cho 10 thí sinh.
Trong kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2018.
Bị cáo Chất đề nghị hội đồng xét xử xem xét hành vi của bị cáo và tuyên bị cáo vô tội.
Bị cáo Nguyễn Thị Thu Loan, nguyên giáo viên trường Trung học phổ thông Lạc Long Quân.
thành viên tổ chấm thi môn ngữ văn, bị Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị mức án.
Từ 2 năm đến 2,5 năm tù, thừa nhận hành vi phạm tội như cáo trạng và bản luận tội của Viện Kiểm sát đã nêu.
Bị cáo Nguyễn Thị Hồng Trung, nguyên giáo viên trường Trung học phổ thông Ngô Quyền.
Thành viên tổ chấm thi môn ngữ văn, bị Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị mức án.
Từ 2 năm đến 2,5 năm tù cũng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Ngày 16 tháng 5, hội đồng xét xử tiếp tục làm việc điều hành phần tranh luận.